Chủ tọa cho biết do chờ kết quả test COVID-19 của những người liên quan nên phiên tòa diễn ra muộn hơn so với thông báo. Hội đồng xét xử triệu tập các đại diện Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội với tư cách là nguyên đơn dân sự.
Triệu tập công ty Nhật Cường, công ty Nhật Cường Software, công ty đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tòa cũng triệu tập đại diện Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội cùng một số đơn vị của thành phố như Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Tài chính, Cục Quản lý đăng ký kinh doanh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và người giám định, người làm chứng.
Chủ mưu vụ án được xác định là Bùi Quang Huy, tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Tuy nhiên, bị cáo này đang bỏ trốn, cơ quan điều tra đã truy nã và tạm đình chỉ điều tra, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Theo báo cáo của thư ký phiên tòa, một số đơn vị công ty cá nhân vắng mặt, trong đó bà Nguyễn Thị Trúc.
Chị Hòa, vợ ông Chung, được triệu tập đến phiên tòa với tư cách người làm chứng nhưng tiếp tục vắng mặt.
Hội đồng xét xử sau đó cho biết thêm bà Hoa có đơn xin vắng mặt.
Tại phiên tòa liên quan đến mua chế phẩm Redoxy 3C, bà Hoa là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan nhưng có đơn xin xét xử vắng mặt.
Trả lời phần xét hỏi nhân thân của hội đồng xét xử, ông Nguyễn Đức Chung trả lời rõ ràng các câu hỏi.
Bị cáo Trung cho biết có một bản án 5 năm còn đang kháng cáo bản án liên quan vụ mua chế phẩm Redoxy 3C, tòa sơ thẩm tuyên 8 năm tù.
Cũng tại phiên tòa, luật sư Nguyễn Thị Thanh Hải bào chữa bị cáo Hường đề nghị triệu tập các thành viên trong tổ chuyên gia chấm thầu năm 2016.
Luật sư Nguyễn Huy Thiệp, bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đức Trung cho hay, bà Phan Lan Tú, nguyên giám đốc Sở Truyền thông và Thông tin Hà Nội.
Có đơn xin xét xử vắng mặt, nhưng việc này không đúng nên đề nghị bằng mọi biện pháp triệu tập bà Tú để làm rõ các vấn đề liên quan vụ.
Án. Luật sư Nguyễn Văn Tú bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đức Trung cho biết, xin mang vật chứng quan trọng, chiếc iPad cài email.
chunghinhsu@gmail.com do gia đình cung cấp để nộp cho hội đồng xét xử nhằm làm rõ các nội dung liên quan.
Luật sư cho hay do trong đây có chứa các thư điện tử được trao đổi qua email của bị cáo này trong vụ án.
Tuy nhiên, bộ phận an ninh cho biết không được mang thiết bị điện tử vào tòa và thư ký phiên tòa cho hay chờ quyết định của hội đồng xét xử.
Do đó, luật sư đề nghị.
Hội đồng xét xử xem xét, chấp thuận để đầu giờ chiều, luật sư có thể nộp.
Đại diện Viện Kiểm sát sau đó cho hay những người vắng mặt tại phiên tòa đều đã có lời khai trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên, với ý kiến của các luật sư, hội đồng xét xử có thể xem xét quyết định.
Hội đồng xét xử sau đó thông báo sẽ vào hội ý để quyết định các đề nghị của luật sư đưa ra.
Ông Nguyễn Đức Chung đổ lỗi cho thuộc cấp.
Theo cáo trạng, từ năm 2015 đến năm 2018, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội làm chủ đầu tư thực hiện ba gói thầu.
Số hóa hồ sơ đăng ký doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, quá trình triển khai hai gói thầu số hóa do liên doanh công ty Nhật Cường, Đông Kinh thực hiện đã xảy ra nhiều sai phạm.
Vi phạm về đấu thầu trong việc lập hồ sơ mời thầu, tổ chức lựa chọn nhà thầu, ký kết hợp đồng kinh tế.
Dù gói thầu số hóa năm 2016 do Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư và người có thẩm quyền đối với gói thầu là giám đốc sở.
Nhưng ông Nguyễn Đức Chung là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo đình chỉ, dừng thực hiện gói thầu này trái quy định của pháp luật.
Nguyên nhân của chỉ đạo trên, theo cơ quan tố tụng, là do Bùi Quang Huy đã gửi email cho ông Trung đề xuất ông chỉ đạo lùi ngày đấu thầu thêm 2 tuần để giới thiệu một công ty tham gia đấu thầu.
Tiếp đó, Bùi Quang Huy lần thứ hai gửi email cho ông Chung đề xuất dừng tất cả các gói thầu số hóa trên địa bàn Hà Nội để giao cho công ty Nhật Cường thực hiện.
Từ sự can thiệp của ông Chung, công ty Nhật Cường đã được dọn đường để thực hiện thí điểm số hóa hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Khi Sở Kế hoạch và Đầu tư mời thầu trở lại, Bùi Quang Huy đã thống nhất với lãnh đạo công ty Đông Kinh dùng thủ đoạn đưa quân xanh vào dự thầu để giúp Nhật Cường trúng thầu.
Sau khi dừng thầu, ông Chung yêu cầu Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội lựa chọn công nghệ số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp, đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố.
Trong khi tới thời điểm hiện nay, thành phố chưa hình thành cơ sở hệ thống dữ liệu dùng chung và cho công ty Nhật Cường thí điểm số hóa để cho công ty Nhật Cường tham gia đấu thầu và trúng thầu.
Tuy nhiên, trên thực tế sau khi trúng thầu, Huy đã bán cái toàn bộ hai gói thầu cho công ty Đông Kinh để hưởng lợi 19 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát còn cho rằng cựu chủ tịch Hà Nội để cho công ty Minh Hoa do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ ông Chung làm giám đốc, ký hợp đồng với bên Nhật Cường.
Liên doanh Nhật Cường Đông Kinh đã sử dụng hợp đồng này để hợp thức hóa hồ sơ năng lực để dự thầu và trúng gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký doanh nghiệp năm 2016.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi của ông Nguyễn Đức Trung đã xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Làm ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh của cơ quan công quyền thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Qua quá trình điều tra, ông Trung cho rằng việc yêu cầu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư đình chỉ.
Dừng thực hiện gói thầu số hóa năm 2016 là đúng thẩm quyền của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đúng với tinh thần của Ủy ban Nhân dân thành phố trong việc dựng tất cả các dự án về công nghệ thông tin để rà soát lại.
Mặt khác, khi thực hiện gói thầu, Sở Kế hoạch và Đầu tư đã thực hiện không đúng các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Không thực hiện đúng các quy định, nghị định của chính phủ và chưa được thẩm định của Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội.
Việc đồng ý cho làm thí điểm số hóa vì có thông tin liên quan đến công nghệ mới, chứ không liên quan đến gói thầu số hóa.
Tuy nhiên, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ được thu thập trong quá trình điều tra, các kết luận giám định và văn bản của các cơ quan chuyên ngành.
Cùng lời khai của các bị cáo và những người liên quan khác, có đủ cơ sở xác định ông Nguyễn Đức Chung chỉ đạo dừng thầu là do Bùi Quang Huy.
Tổng giám đốc công ty Nhật Cường đang bỏ trốn, tác động và không có căn cứ theo quy định của pháp luật.
Việc chỉ đạo lựa chọn công nghệ số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp, đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố.
Trong khi tại thời điểm chỉ đạo cũng như hiện nay, thành phố chưa hình thành cơ sở hệ thống dữ liệu dùng chung.
Và cho thí điểm số hóa để công ty Nhật Cường tham gia đấu thầu và trúng thầu.
Do vậy, lời khai của ông Nguyễn Đức Trung không có cơ sở chấp nhận.
Chủ tọa phiên tòa cho biết, sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định đối với ý kiến của các luật sư đề nghị triệu tập các giám định viên.
Bà Phan Lan Tú là cần thiết.
Tuy nhiên, đây là phiên tòa xét xử dài ngày nên nếu cần thiết sẽ tiến hành triệu tập và những người này đều đã có lời khai trong quá trình điều tra.
Vì các nhân chứng đã có đầy đủ lời khai trong quá trình điều tra nên sự vắng mặt sáng nay không ảnh hưởng.
Đối với đề nghị của luật sư Tú mang chiếc iPad cài email chung hình sự của ông Nguyễn Đức Chung.
Hội đồng xét xử đồng ý và sẽ trao đổi với phía an ninh để luật sư được mang vào.
Đây là vụ án thứ ba ông Trung bị khởi tố, truy tố và bị đưa ra xét xử.
Vụ án đầu tiên liên quan Nhật Cường, tháng 12 năm 2020, ông Nguyễn Đức Chung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Tòa xác định ông Trung và vợ là những người có quyền và nghĩa vụ liên quan đến Nhật Cường nên đã móc nối nhờ một cán bộ công an.
Nắm thông tin hướng điều tra và nhận 6 tài liệu mật từ người này.
Mới đây giữa tháng 12, ông Trung bị tuyên phạt 8 năm tù trong vụ mua chế phẩm làm sạch ao hồ.
Tòa xác định ông Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, chỉ đạo việc mua bán chế phẩm Redoxy 3C.
Phải thông qua công ty Agatic để tạo lợi nhuận cho công ty này, vốn là công ty của gia đình ông.
Hiện tại, ông Trung đã gửi kháng cáo kêu oan trong vụ án này.
Trước đó, trong phiên tòa thứ hai, ông Nguyễn Đức Chung đã một mực khẳng định cuộc đời tôi chưa bao giờ bàn bạc với ai.
Để lấy một đồng của nhà nước, liệu rằng vật chứng quan trọng là chiếc iPad có tên chung hình sự.
Có cứu ông Nguyễn Đức Chung vượt thoát khỏi bản án nghiệt ngã thứ ba khi trên lưng cựu chủ tịch đã lĩnh 13 năm tù của hai bản án trước đó?
Chúng ta hãy cùng chờ đợi câu trả lời sau phiên tòa ngày hôm nay.
Phía dưới màn hình kết thúc của chúng tôi sẽ hiển thị thông tin và diễn biến tiếp theo về vụ án này.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trước đó, trong phiên tòa thứ hai, ông Nguyễn Đức Trung đã một mực khẳng định, cuộc đời tôi chưa bao giờ bàn bạc với ai.
Để lấy một đồng của nhà nước. Liệu rằng vật chứng quan trọng là chiếc iPad có tên chung hình sự?
Có cứu ông Nguyễn Đức Trung vượt thoát khỏi bản án nghiệt ngã thứ ba khi trên lưng cựu chủ tịch đã lĩnh 13 năm của hai bản án trước đó.
Chúng ta hãy cùng chờ đợi câu trả lời sau phiên tòa ngày hôm nay.
Phía dưới màn hình kết thúc của chúng tôi sẽ hiển thị thông tin và diễn biến tiếp theo về vụ án này.
Xin chào và hẹn gặp lại.